Hôm qua 6 tháng 1, có 39 ngư dân Việt Nam được trao trả về nước qua cửa khẩu hàng không Soekarno Hatta.
Các ngư dân chủ yếu quê ở Tiền Giang, Bến Tre, Sóc Trăng, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Định, Bình Thuận.
Các ngư dân đều thiếu hiểu biết về pháp luật, sau khi bị bắt thì bị chủ tàu bỏ rơi.
Hoàn cảnh gia đình khó khăn và rất khó hoàn thành các thủ tục để được sớm trao trả về nước.
Mặc dù đi biển vốn là kế sinh nhai chính của gia đình, nhưng nhiều ngư dân cho biết.
Họ sẽ bỏ nghề biển và tìm một việc làm khác trên bờ. Dân 39 ngư dân này là những người.
các ngư dân chủ yếu quê ở tiền giang bến tre sóc trăng bình thuận

Tài công đi tới đâu thì mình đi tới đó, còn tài công mà đánh Việt Nam thì mình ở Việt Nam.
Còn tài công mà ra biên thì mình đi ra biên thôi, chứ còn chuyện kinh nghiệm thì cũng phải có kinh nghiệm rồi.
Từ đầu năm đến nay, Đại sứ quán Việt Nam đã phối hợp tổ chức 8 đợt đưa ngư dân về nước với gần 1.300 người.
Đặc biệt, có hai đợt lớn nhất với sự phối hợp của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đưa tổng số 934 ngư dân về nước qua đường biển.